Sau trận lũ lịch sử vừa qua, tỉnh Quảng Bình chịu thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Để chia sẻ những khó khăn mất mát mà người dân gánh chịu, hàng nghìn đoàn cứu trợ đã về Quảng Bình trực tiếp cứu trợ, chia sẻ khó khăn với bà con.
Tuy nhiên, sau khi nhận tiền cứu trợ từ các nhà hảo tâm, việc cán bộ một số thôn tại thị xã Ba Đồn đã thu lại để chia đều cho mọi người trong thôn đang gây nên những luồng thông tin trái chiều.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân sẽ làm rõ hơn về sự việc đang gây xôn xao dư luận này.
Qua, nhà bà Cao Thị Lợi ở thôn Vân Nam, xã Quảng Hải, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình bị ngập sâu trong nước lũ.
Trong hoàn cảnh khó khăn do lũ gây ra, những ngày vừa qua, bà Lợi đã được nhiều đoàn hỗ trợ trao tiền và quà để giúp bà sớm ổn định cuộc sống.
còn chủ trương chia đều tiền cứu trợ bởi thiệt hại do lũ trong bà con sẵn sàng như nhau
Có thể thấy, cái sai nằm ở phương pháp chứ đến nay các cơ quan chức năng thị xã Ba Đồn.
Chưa phát hiện việc tham ô hoặc tư lợi của một số trưởng thôn.
Ở mức độ nào đó cần sự.
Cảm thông hơn là phán xét chê bai hoặc lên án việc làm này của các trưởng thôn.
Điều quan trọng là đừng vì việc làm chưa đúng trên mà các đoàn thiện nguyện, cá nhân hảo tâm.
Quay lưng lại với người dân bị thiệt hại nặng.